Tại Hà Nội, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đã tiếp đoàn đại biểu quân sự cấp cao quân đội Hoàng gia Campuchia do Đại tướng Vông Pị Sên.
Tổng tư lệnh Quân đội Hoàng gia Campuchia dẫn đầu sang thăm chính thức Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đánh giá cao những thành tựu mà nhân dân và quân đội Hoàng gia Campuchia đạt được.
Cảm ơn những tình cảm tốt đẹp, chân thành của cá nhân Tổng tư lệnh Vông Pị Sên với đất nước.
Nhân dân và Quân đội Nhân dân Việt Nam, đồng thời bày tỏ tin tưởng chuyến thăm Việt Nam của Đại tướng Vông Pị Sên.
Và hai nước sẽ góp phần củng cố, tăng cường hơn nữa mối quan hệ hữu nghị truyền thống, tình đoàn kết.
Hợp tác toàn diện, bền vững giữa hai nước nói chung, hai quân đội Việt Nam Campuchia nói riêng.
Đại tướng Vông Pị Sên cảm ơn Đại tướng Ngô Xuân Lịch đã dành thời gian đón tiếp.
Tổng tư lệnh Quân đội Hoàng gia Campuchia mong muốn mối quan hệ tốt đẹp giữa quân đội hai nước.
Sẽ tiếp tục được củng cố, thắt chặt hơn nữa, đóng góp vào sự bền vững trong quan hệ hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Bảo đảm giữ vững ổn định an ninh chính trị ở Việt Nam và Campuchia, góp phần vào duy trì hòa bình, ổn định, phát triển.
Trước đó trong sáng ngày 30 tháng 10 tại Hà Nội, Thượng tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đã chủ trì lễ đón đoàn đại biểu quân sự cấp cao quân đội Hoàng gia Campuchia do Đại tướng Vông Pị Sên.
Tổng tư lệnh Quân đội Hoàng gia Campuchia dẫn đầu sang thăm chính thức Việt Nam.
Sau lễ đón chính thức, hai bên đã tiến hành hội đàm.